Mới đây tại Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương, tỉnh Phú Thọ, có một bệnh nhân nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Trên bụng có 15 lỗ thủng do súng tự chế gây ra.
Bệnh nhân nam 39 tuổi ở tỉnh Tuyên Quang nhập viện trong tình trạng sốc do mất máu nhiều.
Với vết thương thấu bụng do hỏa khí, khả năng tử vong rất cao.
Người nhà cho biết nguyên nhân là do cầm súng bất cẩn, súng phát nổ bắn thẳng vào người.
Các bác sĩ chẩn đoán hình ảnh phát hiện có rất nhiều dị vật kim khí trong ổ bụng.
Mạn sườn trái và vùng khung chậu, mặt trước dạ dày có 15 lỗ thủng.
Và phải trải qua hai ca phẫu thuật nữa mới lấy được toàn bộ các mảnh kim khí ra khỏi cơ thể bệnh nhân.